Thuốc độc vào nồi bún riêu tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện công an quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã có kết quả giám định độc tố do đối tượng Hồ Thị Ngọc Điệp bỏ vào nồi bún riêu của bà Trần Thị Bạch Tuyết.
Và chúng tôi đã kết nối được với phóng viên Tiểu Anh, cơ quan thường trú của truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ cung cấp thông tin về vụ việc này.
Vâng, xin chào chị Tiểu Anh ạ.
vâng xin chào anh
Khán giả thì đang rất quan tâm là độc tố mà đối tượng Hồ Thị Ngọc Điệp bỏ vào nồi bún riêu của bà Tuyết là chất gì.
Xin chị có thể cung cấp cho quý vị khán giả.
Vâng thưa anh, theo kết quả từ Công an quận 9 xác định thì độc tố này là thuốc diệt chuột hiệu Phokeba 20CB, giám định là kẽm phốt phua thuộc độc tố nhóm 1, rất độc người và gia súc thì và có thể gây chết người ạ.
Vâng ạ, những ngày qua thì trên các phương tiện thông tin đại chúng đăng tải về vụ việc này, nhưng mà tôi thấy họ đưa ra rất nhiều nguyên nhân vụ việc có thể kể ra là do mâu thuẫn trong làm ăn, mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai.
Vậy thì tôi muốn chị cung cấp rõ.
Chính xác về nguyên nhân của vụ việc từ kết luận của cơ quan công an ạ.
Vâng, theo kết quả của cơ quan điều tra xác định thì đây là mâu thuẫn trong việc bà Tuyết mở quán bún bên cạnh quán bún riêu của đối tượng Điệp, cho nên là xảy ra cái sự ganh ghét và bà Tuyết không bán bún riêu nữa, cho nên là đối tượng Điệp đã bỏ cái thuốc chuột vào trong cái nồi bún riêu của bà Điệp ạ.
Vâng, như vậy là mâu thuẫn ở đây có thể khẳng định là mâu thuẫn trong làm ăn kinh doanh.
Sau khi vụ việc xảy ra thì chúng tôi được biết là phía bị hại cũng đã có đơn bãi nại, vậy thì cơ quan công an có đồng ý cho không ạ?
Vâng, Công an quận 9 có nhận được đơn bác bỏ đơn bãi nại của bà Tuyết. Tuy nhiên, Công an quận 9 đã bác bỏ đơn bãi nại này và vì đây là hành vi có tính chất cực kỳ nghiêm trọng và hiện Công an quận 9 đang khởi tố bà Điệp về hành vi giết người.
Vâng ạ, xin cảm ơn những thông tin của chị Tiểu Anh vừa cung cấp ạ.
Vâng, có thể thấy rằng đây là một hành vi dại dột và tự biến mình thành kẻ phạm tội chỉ vì những mâu thuẫn rất nhỏ nhặt, sự cạnh tranh không lành mạnh trong làm ăn kinh doanh.
Và toàn bộ hình ảnh của vụ việc này thì chúng tôi sẽ đưa tin trong bản tin 113 online lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Chuyển sang một thông tin khác, thông tin về phiên xét xử vụ án về ma túy có số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 12 năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở lại và đưa ra xét xử vụ án buôn bán trái phép.
Bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Theo cáo trạng, khoảng 22 h ngày 22 tháng 4 năm 2015, tại trạm thu phí km 237 trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt ba đối tượng mang quốc tịch Lào là Hơ Lếch, Nha Li Von và Hơ Ly Dê đi trên ô tô mang biển kiểm soát 5158 của Lào.
Kiểm tra trên xe có 227 bánh heroin trọng lượng gần 80 kg.
Mở rộng điều tra đến ngày 27 tháng 4 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã bắt khẩn cấp Ma Xeo Nhà, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai là đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên mức án tử hình cho bị cáo Hơ Lếch, án chung thân cho ba bị cáo Hơ Ly Dê, Nha Li Von và Marcel Nhà.
Đây là bản án thích đáng dành cho những kẻ đã thực hiện hành vi gieo rắc cái chết trắng.
Bất chấp sự trừng trị răn đe của pháp luật, Nguyễn Thanh Tâm sinh năm 1985, trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, sau khi chấp hành án phạt tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vẫn tiếp tục tái phạm tội với tính chất mức độ ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Với biệt tài ăn nói khéo léo của mình, ít ai ngờ rằng Tâm là một tên lừa đảo chuyên nghiệp.
Quá trình bắt giữ đối tượng và những vụ việc mà Tâm gây ra sẽ được phóng viên ANTV An Giang phản ánh trong sau đây.
Vào tháng 10 năm 2015, Tâm lấy giấy chứng minh tên là Đặng Doãn Long đến làm thuê tại công ty may Phúc Lộc, tỉnh Đồng Tháp.
Tại đây Tâm làm quen và kết thân với anh Nguyễn Văn Hộ, rồi mượn xe mô tô và điện thoại di động của anh Hộ bảo đi rút tiền, sau đó đi thẳng xuống phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên bán với giá hơn 3 triệu đồng. Dạ, do trong.
Thông tin về bắt giữ đối tượng mua bán ma túy giả danh nhà báo và phát hiện cơ sở dùng chất tẩy và phụ gia không rõ nguồn gốc để chế biến thực phẩm sẽ có trong cụm tin sau đây.
Tối ngày 27 tháng 12, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang đối tượng Võ Như Đông, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ trên người Đông một gói ma túy tổng hợp dạng hàng đá, một điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng tiền mặt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, phát hiện thêm gần 300 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát giao thông, công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện một đối tượng giả danh nhà báo.
Quá trình kiểm tra, người đàn ông này chỉ xuất trình được giấy tờ xe mang tên Hồ Xuân Cảnh, chú phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và đưa ra thẻ nhà báo mang tên Hồ Cảnh của báo Nhân dân và một giấy giới thiệu của báo Nhân dân, cử nhà báo này về liên hệ làm việc với Cục Hải quan Hải Dương.
Qua xác minh, ban biên tập báo Nhân dân khẳng định báo Nhân dân hiện không có nhà báo nào tên Hùng Cảnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận vừa tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất bánh Minh Khánh do ông Phạm Minh Cường làm chủ.
Cơ sở này đã sử dụng thuốc tẩy để tẩy trắng đường và một số nguyên liệu phụ gia không rõ nguồn gốc xuất xứ để làm hai loại bánh in và bánh dẻo.
Chủ cơ sở cho biết, sản phẩm bánh làm ra được phân phối cho các tiểu thương tại chợ, chủ yếu là chợ Phan Thiết để bán cho người tiêu dùng.
Đang làm thủ tục đưa ba cô gái ra Hà Nội rồi qua cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn để bán sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Kiều Anh và Nguyễn Thanh Tùng vừa bị Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất bắt giữ về hành vi mua bán người.
Ngoài hai đối tượng trên, lực lượng công an còn tiến hành khám xét nơi ở của Đinh Thị Thu trú tại thành phố Tây Ninh về hành vi tuyển chọn phụ nữ Việt Nam giao cho Oanh và Tùng đưa sang Trung Quốc bán.
Tăng vật thu giữ của các đối tượng gồm 4 vé máy bay, 4 hộ chiếu, 4 giấy chứng minh thư nhân dân, 20 triệu đồng.
Điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận Oanh và Tùng hiện đang sinh sống và làm thuê tại Trung Quốc.
Để có tiền tiêu xài, cả hai đã liên hệ với Thu, yêu cầu Thu giới thiệu tuyển chọn các cô gái Việt Nam rồi về Việt Nam đưa các cô gái sang Trung Quốc bán. Mỗi cô gái bán sang.
Trung Quốc thành công, Oanh và đồng bọn thu về từ 100 đến 120 triệu đồng.
Hiện có 6 cô gái Việt Nam đã bị tổ chức này dụ dỗ bán ra nước ngoài.
Vâng, chắc chắn gia đình của 6 cô gái đã bị nhóm của Tùng và Anh bán ra nước ngoài chót lọt sau khi nghe được thông tin này thì rất hoang mang, không biết người thân của mình ra sao.
Tuy nhiên, việc cần làm bây giờ là đến cơ quan công an gần nhất để khai báo, có phần làm rõ về hành vi phạm tội của các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Phối hợp với cơ quan chức năng của Trung Quốc để tìm biện pháp giải cứu.
Vâng, nếu như thông tin các vụ việc buôn bán người khiến người dân cảnh giác cao hơn khi nhận được các lời mời đi nước ngoài lao động kiếm tiền.
Thì thông tin bắt cóc trẻ em lại khiến người dân cảm thấy bất an, lo lắng cho sự an toàn của con em mình.
Sở dĩ tôi nói như vậy là vì mới đây nhất tại thôn Bình Túy, xã Bình Giang, huyện Thăng Bình.
Một số đối tượng lạ mặt đã sử dụng phương tiện roi điện để thực hiện hành vi đe dọa một cháu bé chăn bò ngoài đồng.
Và người dân nghi ngờ là hành vi bắt cóc trẻ em.
Thực tế thông tin có phải như vậy?
Hay chỉ là sự đồn thổi?
Phóng viên ANTV Quảng Nam đã kịp thời phản ánh vụ việc.
Chiều tối ngày 25 tháng 12, tại thôn Bình Túy, xã Bình Giang, huyện Thăng Bình.
Cháu Lưu Khả Yến, 9 tuổi, đang chăn bò một mình.
Thì một người đàn ông lạ bịt mặt đi xe máy xuất hiện cùng 5 người khác đứng gần đó.
Sau khi tiến hành hỏi qua thông tin về cha mẹ cháu.
Đối tượng lạ mặt dùng một vật giống roi điện chích vào người Yến và có ý định đưa cháu lên xe.
Hoảng sợ, cháu bé kêu cứu.
Sáu đối tượng này lập tức lên xe bỏ chạy.
Được biết, những đối tượng lạ mặt này mang theo túi xách lớn.
Giọng nói không phải là người địa phương Quảng Nam.
Con ở nhà cái chú nó ở nhà con mua cái nó ở nhà con ở gần đây mà cái chú nó đi từ đi ra ngoài xa, con cầm cái cây giống y cái pin đây đang đi đi lần lần đi lên con đem lá cái nó châm vô người con, chú nó gần lẹ tới con rồi.
Cái con kêu lên là báo của Hòa, báo ông nội.
Tôi rất là hoang mang bởi vì mình là khu vực nông thôn trước giờ không có sự việc xảy ra.
Nhưng mà giờ nó xảy ra cái việc thì tôi cũng thấy là rất là lo cho con và cũng như cộng đồng.
Thì ta cũng có bố cho chính quyền địa phương chúng làm thủ tục đầy đủ để giải quyết.